còn anh gọi điện là khách đỗ xe ở trước cửa nhà ra nhắc là nó gọi chồng rồi đến đánh
ngay nguyễn sơn nhà anh ở đấy mà

Lượt phương tiện.
tại sao mình đem mũ mà mình lại không đội

đi học thêm về nên là em chưa muốn đội
Về tất cả các vấn đề có liên quan tới trật tự an toàn giao thông dịp nghỉ lễ, người dân có thể liên hệ theo số.
bởi vì ở đầu em bết ạ
mình có đem thơm mũ hay là vì sao mình vội hay là bởi lý do mình này
em vội em đi em vừa ăn rồi ở trên này em vội em đi quên mất

vì sao mà thấy tổng tác làm nhiệm vụ ở trên này mình lại quay đầu anh
Đảm bảo tình hình an ninh trật tự an toàn.

thì vội mũ mình cầm đây mà
mũ này nó lê lỏng đi nó ấy lên này em không ngại
Vận chuyển trái phép chất ma túy, vận chuyển hàng lậu, hàng cấm trên địa bàn.
nhưng mà vì sao lại quay đầu
Điện là khách nó đỗ xe ở trước cửa nhà ra nhắc là nó gọi chồng lên đánh. Ngay Nguyễn Sơn này, nhà anh ở đấy mà. À, nghĩa là mình do mình vội quá đúng không anh? Ờ, vội quá. Em ơi, sao mình đem mũ mà mình lại không đội? À, tại em vừa đi từ cái ngõ kia em đi học thêm về nên là em chưa muốn đội. Vì sao lại chưa chưa muốn đội em? Tại vì đầu em bết ạ. Mình có đem theo mũ nhưng mà vì sao mình vội hay là vì lý do mình lại không đội? Em vội em đi, em vừa ăn ở trên này em vội em đi quên mất. Có người chấp hành, thế nhưng có người thì tăng ga bỏ chạy hoặc quay đầu xe như thế này. Vì sao mà thấy tổ công tác làm nhiệm vụ ở trên này mình lại quay đầu anh? Dạ, tại hôm nay em đi vội quá nên là em không đội mũ. Thì vội mũ mình cầm đây mà. Dạ vâng. Mũ này nó lỏng đi, nó ấy nên là bọn em không ngại đi, anh thông cảm ấy. Thì nó nào? Nhưng mà vì sao lại quay đầu? Dạ vâng, thì tại em không đội mũ nên là em nhìn thấy lực lượng chức năng nên em quay đầu đấy.
Trong thời gian vừa qua thì các tổ công tác 111 cũng đã kiểm tra và xử lý bàn giao cho công an phường.
Rất nhiều trường hợp các đối tượng phóng tốc độ cao, lạng lách đánh võng.
Và thông qua báo chí cũng là làm công tác tuyên truyền để mọi người dân nắm được.
Và cũng gia đình, nhà trường giáo dục những cái thanh thiếu niên này để nhận thức được những cái hành vi của mình là nguy hiểm cho bản thân và người tham gia giao thông khác.
Năm tổ công tác cắm chốt tại nhiều vị trí khác nhau xuyên suốt từ chiều đến rạng sáng ngày hôm sau.
Từ 19 h đến 1 giờ sáng, các tổ công tác sẽ tập trung tại các tuyến đường.
Tuyến giao thông có nguy cơ các nhóm thanh thiếu niên tụ tập đi xe máy tốc độ cao, gây mất an ninh trật tự, an toàn giao thông để kịp thời ngăn chặn và xử lý.
Trong những ngày nghỉ lễ này thì chúng tôi nhận định là những người tham gia giao thông, nhiều người thanh thiếu niên là thường xuyên là không đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông.
Và đặc biệt là các thanh thiếu niên điều khiển xe lạng lách đánh võng và mang theo hung khí khi tham gia giao thông.
Chúng tôi vẫn bố trí tất cả các tổ công tác và ngoài ra thì chúng tôi cũng có các tổ công tác hóa trang.
Kiên quyết tập trung xử lý các trường hợp này để đảm bảo an toàn giao thông cho thủ đô.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác, Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt đối tượng Trần Quốc Lô về hành vi mua bán pháo, mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 4 kg ma túy đá, một bánh heroin, một khẩu súng và 7 viên đạn cùng với nhiều tăng vật khác có liên quan.
Trần Quốc Lô trú tại huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An là mắt xích quan trọng trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép.
Từ nước ngoài về Nghệ An rồi tiêu thụ trong cả nước. Đây là đối tượng rất nguy hiểm, thường xuyên mang theo vũ khí nóng và sẵn sàng chống trả lực lượng công an khi bị vây bắt.
Sau một thời gian kiên trì theo dõi, áp dụng tổng hợp các biện pháp nghiệp vụ, ngày 28 tháng 4 tại xã Khánh Hợp, huyện Nghi Lộc, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và Công an huyện Nghi Lộc đồng chủ trì đã bao vây bắt giữ khẩn cấp Trần Quốc Lô cùng với vật chứng trên.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm vào tối ngày hôm qua.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát địa bàn, Công an phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã kịp thời phát hiện và ngăn chặn nhóm 20 thanh thiếu niên có dấu hiệu tụ tập chuẩn bị hung khí để đánh nhau.
Bất ngờ kiểm tra một quán bia trên địa bàn, công an phường Hòa An đã phát hiện có 20 thanh thiếu niên tuổi đời từ 15 đến 18 tuổi, phần lớn trú ở phường Hòa An và các địa phương lân cận, đang tụ tập với những biểu hiện khả nghi nên mời về cơ quan công an làm việc.
Qua tử test 2, 5 trên 20 đối tượng dương tính với chất ma túy. Số thanh thiếu niên này khai nhận quen biết nhau qua mạng xã hội, thường hay tụ tập chơi bời, trình diễn xe máy trên đường.
Tiếp tục đấu tranh, đối tượng Nguyễn Văn Hải khai nhận đã cất giấu 3 dao phóng lợn, một cây ba chĩa, một tuyếp sắt tại mương Khe Cạn ở tổ 2 Hòa An nhằm mục đích khi có mâu thuẫn.
Thì sẽ sử dụng đi đánh nhau.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận, tỉnh Ninh Thuận vừa khởi tố bắt tạm giam Trần Văn Ngọn, Trần Lê Minh cùng trú tại huyện Ninh Phước để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ. Vào ngày 26 tháng 4, tổ công
cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện thuận nam tỉnh bình thuận tỉnh ninh phước để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ
Tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường. Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn,
cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện ninh phước để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ

Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an. Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý. Lệnh truy nã do Truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.